Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, khu vực miền Trung tập trung huy động tối đa các lực lượng phương tiện, khẩn trương triển khai nhanh nhất các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các ngư dân mất tích.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung ra soát các phương tiện vận tải biển đang neo đậu và hoạt động ở khu vực vùng biển nêu trên, kịp thời huy động tham gia tìm kiếm cứu nạn các ngư dân.
Các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người và phương tiện.
Tính đến 19 giờ ngày hôm nay, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã cứu thêm được 2 thuyền viên và vớt được một thi thể. Tổng số người đã cứu được là 79 người, hiện còn 12 người mất tích và 3 người đã tử vong.
Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn, Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện gửi Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Nội dung công điện nêu rõ sáng ngày 17 tháng 10, vùng áp thấp trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 10 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 150 km về phía Tây Nam, với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo đến 10 giờ ngày 18 tháng 10, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão với sức gió cấp 8 giật cấp 10.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 10 ngày 12 tháng 10 năm 2023 của Bộ Công an về chủ động ứng phó mưa lũ tại khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn để chủ động triển khai các công tác ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Liên quan đến vụ sập ta luy trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, làm 2 người chết, bị thương 5 người xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố 3 cán bộ liên quan về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đó là Mạc Phương Hải, Trần Quốc Hà, Võ Khánh Toàn. Các bị can bị khởi tố nhưng được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Người là cán bộ trực thuộc phòng quản lý đô thị thành phố Đà Lạt và công chức địa chính của Ủy ban nhân dân phường 10 thành phố Đà Lạt.
Cả ba đã có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, kiểm tra nhưng không phát hiện vi phạm, đình chỉ thi công dẫn tới xảy ra sự cố sập ta luy nghiêm trọng.
Các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với Công an thành phố Bắc Ninh điều tra và truy bắt nghi phạm sát hại người phụ nữ tại cửa hàng thời trang trên phố Trần Hưng Đạo, thành phố Bắc Ninh.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay tại cửa hàng thời trang trên đường Trần Hưng Đạo, nam thanh niên dùng dao đâm.
Nhiều nhát vào người phụ nữ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, nghi phạm rời khỏi hiện trường. Nhận tin báo, Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân và tổ chức truy bắt nghi phạm.
Sau thời gian xét xử và nghị án, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành tuyên án đối với Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh cùng 16 đồng phạm liên quan tới vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Bị cáo Vũ Liên Oanh bị tuyên phạt 15 năm tù cho hai tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group, lĩnh tổng cộng 40 năm tù cho 3 lần xét xử tại 3 địa phương.
Ngoài ra, 12 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng với mức án từ 24 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền thuộc địa bàn xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Vĩnh Long triệt.